Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ và đoàn công tác của Trung ương đã về Nghệ An thăm tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh nặng và các gia đình chính sách trên địa bàn huyện Nam Đàn và Thanh Chương.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cùng đoàn đã đi thăm và tặng quà cho thương binh 1 trên.